Từ bao đời nay, cứ mỗi độ xuân về, rất nhiều lễ hội văn hóa cổ truyền lại được mở ra tưng bừng trong cả nước.
Và phong tục xin chữ, cho chữ đã trở thành một nét đẹp văn hóa truyền thống không thể thiếu trong những ngày đầu xuân.
Những nét chữ mềm mại, uyển chuyển, chứa đựng trong đó những ước vọng về một năm mới nhiều thuận lợi, may mắn và bình an.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân sang, Văn Miếu Quốc Tử Giám Hà Nội lại là điểm đến quen thuộc của người dân từ khắp nơi đến xin chữ lấy may đầu năm.
Năm nay, hơn 60 ông đồ đến từ các câu lạc bộ thư pháp nổi tiếng đã góp mặt tại Hội chữ Xuân Kỷ Hợi 2019.
Đây là một sự kiện văn hóa thường niên nhằm tôn vinh truyền thống tôn sư trọng đạo, hiếu học của dân tộc.
Xin chữ và cho chữ nó kèm với việc chơi chữ.
Có cả một thế giới những sự sâu sắc về ý nghĩa, về suy nghĩ và về cả những nguyện ước được gửi gắm vào cái việc xin chữ và cho chữ.
Theo phong tục truyền thống, người dân thường đến xin chữ về treo với hy vọng về một năm mới nhiều sức khỏe, bình an, hạnh phúc, gặp nhiều may mắn.
Tùy vào mục đích và lứa tuổi, người xin chữ sẽ chọn chữ phù hợp.
Những người đi học, sinh viên hay học sinh đi học thì thường là xin những cái chữ về học hành, tài trí, học giỏi, chăm ngoan.
Đấy là dành cho các cháu.
Còn thì người đi kinh doanh, làm nghề kinh doanh thì là xin những cái chữ ví dụ như là lộc, tài lộc, phát lộc, phát tài, thuận lợi.
Còn bình thường thì mọi người xin cho gia đình thì những chữ như là.
Thường là đầu năm tôi vẫn dẫn con đến xin chữ, chẳng hạn như năm ngoái tôi dẫn con đến xin chữ và cũng được toại nguyện.
Là một cái tùy theo mỗi tâm mỗi người, mỗi thích một cái chữ nào đấy, hoặc là tùy thầy thì cho chữ nào thì là được chữ đấy.
Thực ra là gia đạo cũng thế, ở đâu cũng thế, chữ bình yên, bình yên nó gồm nhiều thứ lắm.
Bình yên về công việc này, về công việc này, về sức khỏe, tất cả mọi thứ được chữ bình yên là rất là tốt.
Chỉ mong chữ đấy, năm nay chỉ thích mỗi chữ đấy.
Chứa đựng những.
Nghĩa tốt đẹp, tục xin chữ, tặng chữ đã trở thành một nét văn hóa của người Việt dịp đầu năm mới.
Nét đẹp văn hóa ấy đến nay vẫn được trân trọng và lưu truyền.